Bắt đầu mùa mưa bão năm 2019, các hộ ở làng Phan, thành phố Thái Nguyên đang lo lắng nguy cơ vỡ đập hồ Bàn Cờ.
Nơi chứa bùn thải sau tuyển quặng của mọ sắt Tiến Bộ thuộc công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Có thể gây hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã đến tìm hiểu và ghi nhận công tác bảo đảm an toàn hồ đập tại đây.
Đập hồ Bàn Cờ rộng 25 hectare nằm giữa hai dãy núi lớn.
Đập được đắp và sử dụng chứa bùn thải sau tuyển quặng sắt từ năm 2015.
Đơn vị tư vấn khảo sát có chuyên môn là công ty cổ phần tư vấn xây dựng cơ sở hạ tầng Thái Nguyên.
Đập hồ Bàn Cờ được đắp, chân đập rộng 40 m, dài 88 m.
Vật liệu đắp là đất đồng nhất, bảo đảm tiêu chuẩn đắp đập, quy trình đắp theo lớp.
Cứ 30 đến 40 cm lại sử dụng máy lu lèn chuyên dụng để đắp đập.
Mỗi ngày, mỏ sắt Tiến Bộ thải ra hồ Bàn Cờ hơn 200 mét khối nước, bùn và chất thải.
Nước thải sau khi để lắng trong được bơm tuần hoàn trở lại để tuyển quặng.
Trước những lo lắng của nhân dân địa phương về nguy cơ vỡ đập bàn cờ gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ban lãnh đạo mỏ sắt Tiến Bộ khẳng định.
Trước mùa mưa bão là chúng tôi đã phải tiến hành kiểm tra và gia cố bờ đập.
Cụ thể vừa rồi là đập hồ Bàn Cờ thì chúng tôi đã dùng hơn một chục ca xe lu.
Và các cái máy xúc rồi là vận chuyển đất đá để gia cố thêm hàng mét nữa cho nó chắc chắn.
Mưa lũ xảy ra thì chúng tôi cũng đã có cái hệ thống mương hở và làm cái bờ chắn tràn.
Mục đích là khi có cái trận mưa quá lớn mà mình không chế.
Không khống chế theo cái mương dẫn nước thì nó sẽ tràn qua tự nhiên.
Theo cái đường mương mà dẫn về cái hồ.
Chứa để phục vụ cho nhà máy tuyển nước, tuyển rửa.
Chính vì thế cho nên là bà con có thể là rất là yên tâm trong cái quá trình khai thác vận hành hồ đập của mỏ.
Theo tìm hiểu, hàng ngày, mỏ sắt Tiến Bộ cử cán bộ kỹ thuật quan trắc rò rỉ thân đập, cập nhật sổ sách.
Hàng tháng, hàng quý, mỏ sắt Tiến Bộ đều có kế hoạch gia cố thân đập.
Bên cạnh đó, các sở công thương, tài nguyên và môi trường thường xuyên kiểm tra tình trạng an toàn thân đập hồ Bàn Cờ.
Phương án phòng chống lụt bão.
Khắc phục sự cố của mỏ sắt Tiến Bộ.